Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an thành phố Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang tại nhà Nguyễn Mạnh Thường.
Trú tại tổ 3 khối 8, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Hai đối tượng là Nguyễn Mạnh Thường và Phạm Văn Hưng đang có hành vi đánh bạc bằng tú lơ khơ.
Tổng số tiền thu giữ tại hiện trường là hơn 62 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Mạnh Thường, tổ công tác đã phát hiện thu giữ 6 gói nhỏ ni lông màu trắng.
Bên trong có 20 viên nén màu hồng và chất tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp và ma túy đá, một cân tiểu ly điện tử.
Đặc biệt, lực lượng chức năng đã thu giữ tại nhà đối tượng một khẩu súng tự chế là súng ngắn kiểu côn quay.
Công an thành phố Lạng Sơn đang tiến hành hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.